Thông cáo báo chí về ngày làm việc thứ tư của hội nghị lần thứ 13 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ngày 8 tháng 10 năm 2020, Ban Chấp hành Trung ương Đảng họp về việc giới thiệu nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Nhân sự Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13 và Bộ trưởng.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, thay mặt Bộ Chính trị chủ trì điều hành chương trình hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Thay mặt Bộ Chính trị, đọc các tờ trình của Bộ Chính trị về việc lấy ý kiến giới thiệu nhân sự Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ trưởng Bộ Y tế về công tác giới thiệu nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Về việc giới thiệu nhân sự Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã ghi phiếu giới thiệu nhân sự Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ trưởng Bộ Y tế ghi phiếu biểu quyết giới thiệu nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 và Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13.